tìm thuốc tamiflu là ở bên ngoài bây giờ hiện tại nó không có không biết mua ở đâu đây rồi
Trên một hộp. Thế nhưng, tại một số nhà thuốc, một hộp Tamiflu đang được bán với giá 600.000 đến 650.000 đồng. Nhiều loại hàng mà. Hàng họ xách từ nước ngoài về, không qua công ty nhập khẩu. 3 triệu một hộp chị không mua được 10 viên nhé. Cái này nó lên giá, xuống giá thất thường luôn. Nhu cầu của người bệnh tăng lên thì là cái nguồn nhập này nó sẽ bị hiếm đi, thì là nó sẽ phải giá nó phải tăng lên. Tuy nhiên, 650.000 đồng vẫn còn rẻ, bởi trên một số địa chỉ hoặc các trang Facebook bán hàng xách tay, giá thuốc Tamiflu thậm chí còn lên đến hơn 800.000 đồng trên một hộp. Tamiflu, cái thuốc mà chuyên điều trị cúm A hiện nay thì tôi mua rất là khó khăn, phải đi rất nhiều hiệu thuốc thì mới mua được và giá của nó thì cũng rất là cao. Hiện nay tôi mua với giá là 80.000 một viên thuốc đấy. Tìm thuốc Tamiflu này bên ngoài, bây giờ hiện tại là không có, không biết mua ở đâu bây giờ. Mỗi cửa hàng một kiểu, có người thì mua 700.000 một hộp, người thì mua.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Giang, Phó Viện trưởng Viện Đào tạo và Nghiên cứu các bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, người dân không nên mua tích trữ thuốc Tamiflu vì chỉ những trường hợp có nguy cơ tiến triển thành nặng mới cần sử dụng loại thuốc này.
Đa phần những trường hợp mà nhiễm cúm đều có thể tự khỏi và việc điều trị.
Chính ở đây chính là gì? Điều trị các triệu chứng, giúp giảm cái tình trạng khó chịu trong giai đoạn mà bị nhiễm cấp tính, cũng như là theo dõi và phát hiện những cái dấu hiệu nặng và những trường hợp mà có nguy cơ tiến triển thành nặng hoặc những trường hợp mà nặng thì cần phải nhập viện và các bác sĩ sẽ kê đơn thuốc điều trị.
Các chuyên gia y tế cũng cho biết, việc tự ý sử dụng thuốc Tamiflu còn là nguyên nhân gây ra tình trạng kháng thuốc, khiến việc điều trị khó khăn hơn.
Vì vậy, mỗi người dân chỉ mua và điều trị bằng Tamiflu theo chỉ định kiểm soát của bác sĩ. Đừng tự ý kê đơn để rồi đánh đổi cả tính mạng, sức khỏe của bản thân và gia đình.
Vâng, trước tình trạng giá thuốc Tamiflu tăng cao khan hàng, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn yêu cầu các địa phương bảo đảm cung ứng, kiểm soát chặt giá thuốc điều trị cúm mùa.
Các bệnh viện, các doanh nghiệp kinh doanh thuốc công khai và bán theo giá đã công khai, mua thuốc theo giá không cao hơn giá bán buôn, bán lẻ đã công bố.
Thưa quý vị, với mong muốn lưu giữ lại những bức tranh quý giá cùng với các cổ vật trong nhân gian, họa sĩ Phan Thị Ngọc Mỹ đã thành lập bảo tàng mỹ thuật tư nhân đầu tiên tại Việt Nam vào năm 2006.
Trải qua 16 năm hình thành và phát triển, hiện nay bảo tàng đã trở thành điểm đến của rất nhiều họa sĩ và những người say mê cổ vật.
Mở rộng khuôn viên bảo tàng để lưu giữ, trưng bày và quảng bá bộ sưu tập ngày càng đồ sộ là mong muốn của chủ nhân bảo tàng, họa sĩ Phan Thị Ngọc Mỹ trong hàng chục năm qua.
Gần 40 năm qua, nữ họa sĩ Phan Thị Ngọc Mỹ đã dành nhiều tâm huyết sáng tác và sưu tầm các tác phẩm nghệ thuật.
Bà hiện đang sở hữu bộ sưu tập tranh cổ vật tư nhân và loại lớn nhất Việt Nam.
Năm nay đã bước sang tuổi 75, thế nhưng họa sĩ Phan Thị Ngọc Mỹ vẫn tận tụy từng ngày, chăm chút từng bức tranh, từng cổ vật trong bảo tàng.
Với mong muốn lưu giữ những tác phẩm nghệ thuật quý giá, năm 2006, bà mở một bảo tàng mang chính tên mình.
Bảo tàng mở cửa thường xuyên, hàng ngày.
Vẫn đón nhiều lượt khách tham quan, thưởng lãm.
Cảm phục cái người đàn bà nhỏ bé, cái tinh thần đem cái văn hóa làng xã vào hội họa để xây dựng lên cái nét văn hóa đời thường.
Không gian hiện nay của bảo tàng còn hạn chế, chỉ chưa đầy 500 mét vuông, nên bộ sưu tập ngày càng đồ sộ của họa sĩ Phan Thị Ngọc Mỹ không có cơ hội được trưng bày, giới thiệu tới công chúng.
Do vậy, từ năm 2007, bà Phan Thị Ngọc Mỹ đã làm hồ sơ xin cấp phép được mở rộng bảo tàng.
Và được thuê đất tại khu.
Khuôn viên rộng hơn nằm ngay cạnh khu du lịch Chùa Thầy, một địa điểm du lịch văn hóa nổi tiếng của cả nước và đã được các cấp phê duyệt đồng ý.
Nhưng mà tôi có những cái mà tôi hơi hơi hơi hơi hơi suy nghĩ và trăn trở là muốn có một cái bảo tàng và đã được nhà nước cũng chấp thuận cho mình để mình làm.
Tôi đã và đang làm, nhưng mà có những cái nó cũng chưa được thuận lợi. Và cái giai đoạn lịch sử thì đầy đầy những cái khó khăn nhưng mà tôi vẫn đeo đuổi.
Mong muốn lớn nhất của người họa sĩ đã bước sang tuổi 75 này chính là có được một bảo tàng mỹ thuật dành tặng quê hương.
Để lưu giữ và quảng bá những giá trị văn hóa qua những hiện vật đang chồng chất lên nhau trong một không gian chật hẹp, không đủ chỗ trưng bày như hiện nay.
Mong muốn này của bà Phan Thị Ngọc Mỹ được chính quyền thôn Phúc Đức cũng như người dân trong xã Sài Sơn đồng lòng ủng hộ.
Cái quy mô của bảo tàng này thì nó rất là chật.
Chúng tôi cũng rất ủng hộ bà Mỹ là nếu như có một phần đất ở quê hương mà dành cho bà Mỹ mà làm được cái bảo tàng to hơn thì đấy là rất là điều tốt.
Điều kiện của như chỗ chị Phan Thị Ngọc Mỹ đây thì nó điều kiện nó còn đang rất là hạn chế, nhỏ hẹp.
Thì chính vì cái đó, cái nguyện vọng của chúng tôi cũng như là nhân dân địa phương mong muốn được cái bảo tàng này của chị được phát huy.
Vì ở cái tuổi 75 rồi tôi không có một cái thời gian nào nữa, thì mong rằng tất cả các cơ quan ban ngành.
Chính quyền từ thôn cho đến xã, cho đến huyện, cho đến thành phố thấy được đó là sự thật và cần phải có thì giúp đỡ cho tôi.
Đó là cái nguyện vọng cuối cùng và cái mong muốn cuối cùng của tôi, để trước khi tôi qua đời thì đã để lại được cái bảo tàng.
Đó là cái nguyện vọng duy nhất, không có gì.
Hơn ở trên đời này nữa.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hai đối tượng cùng ngụ tại xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 25 tháng 7, Bùi Quốc Thới rủ Lê Vũ Bằng đi mua ma túy về để sử dụng.
Cả hai điều khiển xe máy từ huyện Hòa Bình lên thành phố Bạc Liêu tìm mua ma túy.
Trên đường đi về, Thới và Bằng bị tổ công tác của công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là một gói ni lông ma túy.
Qua giám định, các số ma túy này là metafetamin.
Công an tp Bạc Liêu đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng này theo pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Viết Vũ, 30 tuổi.
Trú trên địa bàn của tỉnh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đinh Viết Vũ là đối tượng nghề nghiệp không ổn định, lại nợ tiền bên ngoài xã hội.
Vì vậy, để có tiền tiêu xài và trả nợ, chiều tối ngày 27 tháng 7.
Vũ điều khiển xe máy rảo quanh địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Để tìm kiếm người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản ra tay cướp giật.
Khi đi đến địa bàn khu phố 6 phường Long Bình, Vũ phát hiện chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi, quê thành phố Cần Thơ.
Đang ngồi trên xe máy, trên tay cầm chiếc điện thoại di động.
Nên Vũ điều khiển xe áp sát giật chiếc điện thoại của chị Nhi rồi tẩu thoát.
Bị cướp giật tài sản, chị Nhi đã truy hô và người dân xung quanh đã truy bắt Vũ giao công an cùng tăng vật xử lý.
Ngày 30 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục thu thập tài liệu, chứng cứ vụ đối tượng Đào Quốc Bảo.
Sinh năm 1982, ngụ tại quận Bình Thạnh, hành hung bác sĩ trực tiếp cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định khi đưa con đến khám bệnh.
Nếu đủ cơ sở sẽ tiến hành khởi tố vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xác định khoảng 21 giờ.
Ngày 27 tháng 7, Bảo dẫn con gái ruột bị hóc xương cá đến bệnh viện Nhân dân Gia Định để khám điều trị.
Ngay khi tiếp nhận, điều dưỡng và bác sĩ của khoa cấp cứu đã làm hồ sơ bệnh án, đồng thời thăm khám và xác định sức khỏe con gái của Bảo bình thường.
Nuốt nước bọt được, đau nhẹ và chỉ định bác sĩ chuyên khoa tại mũi họng gắp xương.
Bảo cho rằng việc cấp cứu chậm và yêu cầu gấp xương liền hoặc viết giấy chuyển viện.
Mặc dù đã được bác sĩ giải thích về tình trạng của bệnh nhi, nhưng Bảo vẫn dùng tay bóp cổ rồi đẩy bác sĩ Thiên té ngã.
Sau khi được can ngăn, Bảo dẫn con gái đến bệnh viện Nhi Đồng 2 khám.
Tại đây bác sĩ chẩn đoán con gái Bảo tình trạng đau cổ nhẹ, không thấy dị vật, cho về nhà theo dõi.
Hiện tại sức khỏe của bé gái bình thường.
Làm việc với công an, Bảo cho biết do chờ 15 phút không thấy bác sĩ chuyên khoa làm việc nên bức xúc tranh cãi và dùng tay bóp cổ bác sĩ Thiên.
Mặc dù nhận thức rõ bác sĩ Thiên đang làm nhiệm vụ cấp cứu, hành vi của Bảo đã cản trở hoạt động cấp cứu điều trị bệnh nhân của bác sĩ Thiên và ca trực của khoa cấp cứu.
Ảnh hưởng đến tâm lý uy tín của bác sĩ và ca trực cấp cứu trong đêm 27 tháng 7.
Sau trình báo bị cướp tài sản của một tài xế taxi, đến hôm nay ngày 30 tháng 7, đội đặc nhiệm hình sự, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn đã điều tra và bắt giữ được một trong hai đối tượng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Phúc, 23 tuổi quê Bến Tre, là nghi can gây ra vụ cướp tài sản của tài xế taxi.
Trước đó, một tài xế taxi của hãng Vinasun tới công an xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn trình báo bị hai hành khách thuê taxi cướp.
Sau 10 ngày, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng nghi can Phúc. Đối tượng còn lại được phát hiện đã chết đuối sau khi nhảy xuống sông ở cầu lớn tẩu thoát.

3 năm trở lại đây, người dân ở phường Tân Kiển, Tân Quy, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh bất lực vì tình trạng chợ tự phát hoành hành từ sáng sớm cho đến đêm khuya.
Không những là lấn chiếm vỉa hè, lòng đường cũng bị ô nhiễm với đủ thứ mặt hàng gây ùn tắc giao thông, mất an ninh trật tự.
Gần 1 km đường 17, phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh được quê thành chợ tự phát quy mô lớn trong sự bất lực của người dân địa phương.
Nhìn từ trên xuống, những ô chợ được căng dù bày bán từ vỉa hè ra lòng đường, trong khi chợ chính cách đó chỉ vài trăm mét.
Khu chợ tự phát này tuy mới mọc lên khoảng 3 năm nay nhưng ngày càng sầm uất.
Khách ngồi trên xe có thể mua đầy đủ các mặt hàng từ thịt cá, tôm gà, vịt đến bó rau, củ hành.
Tình trạng là.
Không những buôn bán giữa đường rồi đó là làm gây cự cãi, rồi giành chỗ với nhau, rồi mất an ninh trật tự, đánh lộn, rồi không những vậy rồi sử dụng lo kẹo kéo.
Nhiều lần đã phản ánh lên tổng đài 1022 và phản ánh trực tiếp cho đô thị nhưng mà cũng không hiệu quả.
Theo người dân ở đây.
Hai bên đường 17 thuộc hai phường khác nhau của quận 7.
Bên này là phường Tân Kiển, còn phía đối diện thuộc sự quản lý của Ủy ban Nhân dân phường Tân Quy.
Chính vì vậy, việc lập lại trật tự đô thị gặp rất nhiều khó khăn.
Quan sát của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sáng 30 tháng 7.
Mặc dù có mặt của đội trật tự đô thị phường Tân Kiển, nhưng chợ vẫn hoạt động nhộn nhịp.
9 giờ sáng, khi đội trật tự đô thị này giải tán, cả con đường lập tức biến thành chợ.
Các chợ tự phát tồn tại năm này qua tháng nọ, dù chính quyền hầu như năm nào cũng chỉ đạo quyết liệt xử lý, xóa sổ chợ tự phát.
Một phần do nhu cầu thực tế của một bộ phận người dân và phần lớn là sự lơ là đùn đẩy trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Ở góc độ quản lý an toàn thực phẩm, hàng bán ở chợ tự phát không an toàn, rủi ro lớn vì nguồn gốc không rõ.
Ngay cả người bán cũng khó xác định thì làm sao kiểm soát được hàng hóa.
Vì vậy, bài toán làm sao trả lại lòng đường thông thoáng cho người dân tham gia giao thông.
Giải tán hoàn toàn các chợ tự phát phụ thuộc nhiều vào nỗ lực và quyết tâm của từng quận huyện, phường xã.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm thông tin các trường mầm non có thể chủ động tổ chức hoạt động giữ trẻ trong dịp hè sau khi kết thúc năm học.
Sau khi kết thúc năm học, tùy theo điều kiện nhà trường và nhu cầu của phụ huynh.
Các trường mầm non tại tp hcm có thể tổ chức giữ và chăm sóc trẻ trong dịp hè đến khoảng cuối tháng 8.
Việc này vừa giáo dục chăm sóc trẻ, vừa tạo điều kiện cho phụ huynh có nơi gửi con an tâm đi làm.
Nếu trường không phải xây dựng sửa chữa, phụ huynh có nhu cầu, giáo viên có thể hỗ trợ cho phụ huynh.
Hiệu trưởng hoàn toàn có thể tự quyết định việc có hay không việc giữ trẻ trong dịp hè.
Thời gian giữ trẻ cũng do nhà trường tự chủ, tự quyết định, có thể từ 2 đến 3 tuần trong tháng 8.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vẫn đề nghị các trường phải tạo điều kiện cho giáo viên mầm non được nghỉ ngơi trong dịp hè.
Học bồi dưỡng chính trị nếu có thì cũng vừa phải.
Cũng theo trưởng phòng giáo dục mầm non, chương trình học hè của các trường mầm non có thể là giáo dục.
Củng cố lại các kỹ năng cần thiết cho trẻ thông qua các trò chơi, hoạt động nhằm tạo hứng thú cho trẻ yêu thích việc đến trường.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân cho hơn 1,4.
Triệu trường hợp trước ngày 31 tháng 8.
Liên tục những ngày này thì công an các quận, huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để người dân đến đăng ký thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip, ghi nhận hoạt động này tại quận Bình Thạnh.
Tuổi cao sức yếu, bà Huỳnh Thị Thu đi lại khó khăn.
Thế nhưng qua trao đổi và thống nhất giữa gia đình và cảnh sát khu vực trên hệ thống Zalo.
Lãnh đạo công an phường 13 quận Bình Thạnh đã chủ động đưa xe đến tận nhà.
Đón bà Thu đến phường để làm căn cước công dân gắn chip.
Thật là ý nghĩa mà coi như là nói lên cái tinh thần trách nhiệm của mấy anh công an, nhất là công an khu vực kịp thời nắm bắt được tình hình ở trong khu vực mình có bao nhiêu cụ già hay hoặc là có những cụ già nào mà không có tự đi được, di chuyển khó khăn thì kịp thời mang xe đến hỗ trợ, đưa đi đưa về. Rất là vui, gia đình tôi thành thật cảm ơn mấy anh công an phường 13 rất nhiều.
Để đẩy nhanh cấp căn cước công dân, hiện nay cảnh sát khu vực là lực lượng đóng vai trò chủ đạo.
Trong việc tuyên truyền đôn đốc và kiểm soát chặt chẽ người dân trong việc tiến hành làm thủ tục căn cước công dân.
Những trường hợp sức khỏe không đảm bảo, già yếu đi lại khó khăn.
Cảnh sát khu vực sẽ bàn với gia đình để có giải pháp tốt nhất.
Đảm bảo mọi trường hợp thuộc diện cấp căn cước công dân đều được thực hiện. Về cái công tác tuyên truyền.
Chủ yếu là cái chủ động là lực lượng cảnh sát khu vực tuyên truyền trên các nhóm của Zalo của tổ dân phố, nhóm Zalo khu phố và nhóm Zalo của địa bàn phường.
Thì cảnh sát vực về thì những cái trường hợp thì dễ thu nhận thì cảnh sát vực đã báo.
Còn ngoài ra thì cũng có những trường hợp những cô chú mà lớn tuổi trên địa bàn phường.
Mà khó về cái vấn đề đi lại thì công an phường sẽ sắp xếp.
Chủ động phải trao đổi gia đình để sắp xếp thời gian hợp lý.
Cũng như là cái vấn đề về cái phương tiện đi lại thì công an phường sẽ thực hiện việc đó.
Sẽ đưa các cụ đến tận nơi và đưa về tận nhà để thực hiện cái việc thu.
Nhận phải đảm bảo tốt nhất sức khỏe cho các cụ.
Để triển khai thực hiện nhanh chóng đề án 06 của chính phủ.
Tại địa bàn quận Bình Thạnh đã bố trí 7 điểm cấp căn cước công dân với quân số 52 cán bộ chiến sĩ.
Thời gian làm việc từ 7 giờ sáng đến 22 giờ mỗi ngày, bao gồm cả thứ bảy, chủ nhật.
Trong đó thì rà soát cụ thể từng trường hợp công dân trong cái chỉ tiêu được giao.
Để xác định những trường hợp nào đang có mặt trên địa bàn thì phải thực hiện mời ngay người dân lên làm.
Và có biện pháp rà soát.
Lại những trường hợp nào đã lên và chưa lên để tiếp tục mời lần 2, lần 3.
Đến khi người dân đã thực hiện hoàn thành cái cấp căn cước công dân.
Trong cao điểm đợt 3 này, từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 31 tháng 8.
Công an tp hcm đã triển khai 46 điểm cấp căn cước công dân trên khắp địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, một số quận còn mở các điểm cấp căn cước công dân lưu động.
Để nhanh chóng hiệu quả, người dân có thể nắm thông tin tiến độ.
Thông qua hệ thống Zalo tại địa bàn mà mình sinh sống.